Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình tuyên bố Trung Quốc sẵn sàng tiếp tục đóng vai trò mang tính xây dựng trong việc thúc đẩy giải pháp chính trị cho cuộc khủng hoảng Ukraine.
Tuyên bố trên được nhà lãnh đạo Trung Quốc đưa ra trong cuộc hội đàm với Tổng thống Nga Vladimir Putin tại Moscow.
Chủ tịch Tập Cận Bình nhấn mạnh, về vấn đề Ukraine, đa phần các quốc gia ủng hộ việc giảm bớt căng thẳng.
Ủng hộ các cuộc đàm phán hòa bình và phản đối các hành động khiêu khích tình hình leo thang.
Nhà lãnh đạo Bắc Kinh nêu rõ Trung Quốc ủng hộ giải pháp chính trị cho cuộc khủng hoảng và bác bỏ tâm lý chiến tranh lạnh.
Cũng như các biện pháp trừng phạt đơn phương.
Về phần mình, Tổng thống Putin khẳng định Moscow đánh giá cao Bắc Kinh luôn duy trì lập trường khách quan và cân bằng trong nhiều vấn đề lớn của quốc tế.
Nga đã nghiên cứu kỹ lập trường của Trung Quốc về giải pháp chính trị trong vấn đề Ukraine và sẵn sàng đàm phán vì hòa bình.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Chủ tịch Tập Cận Bình sẽ có các cuộc trao đổi với Tổng thống Putin về quan hệ song phương, các vấn đề khu vực và quốc tế khác cùng quan tâm.
Chuyến thăm nhằm thúc đẩy hợp tác chiến lược và thực chất giữa hai nước, tạo đà mới cho sự phát triển của quan hệ song phương.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại